các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vật. AFP đưa tin, vào hôm thứ Sáu, các quan chức thành phố Hội An, Quảng Nam.
Một thành phố du lịch nổi tiếng của Việt Nam cho biết, thành phố thương cảng lịch sử.
Và là di sản thế giới này đã ký một thỏa thuận với nhóm bảo vệ quyền động vật.
Four Paws International hứa hẹn sẽ loại bỏ việc mua bán và tiêu thụ thịt chó mèo.
AFP nhận xét, đây là quyết định đầu tiên về việc loại bỏ thịt chó mèo ở một quốc gia.
Nơi một số người coi đó là món khoái khẩu.
Phó Chủ tịch thành phố Nguyễn Thế Hùng cho biết.
Chúng tôi muốn giúp thúc đẩy phúc lợi động vật thông qua việc xóa sổ bệnh dại.
Xóa bỏ buôn bán thịt chó và mèo và đưa thành phố trở thành điểm đến du lịch hàng đầu.
Đánh giá về thỏa thuận của Hội An, Julie Sanders từ Four Post International cho biết.
Đây là một điểm khởi đầu có thể làm gương cho những nơi khác ở Việt Nam.
Một cuộc thăm dò quốc gia do nhóm bảo vệ quyền động vật thực hiện vào năm nay cho thấy.
Ước tính chỉ có khoảng 6,3% trong số 600 người Việt Nam được khảo sát.
Tiêu thụ loại sinh vật bốn chân này và có tới 88% ủng hộ lệnh cấm thịt chó mèo.
AFP cho rằng, thực tế, thói quen ăn thịt chó mèo ở Việt Nam đã giảm dần khi nhiều người nuôi chó.
Mèo cảnh, nhưng thịt chó vẫn phổ biến, ngay cả ở Hà Nội.
Anh Phan Văn Cường, người dân Hà Nội nói với AFP.
Tôi nghĩ không nên cấm ăn thịt chó, đó là văn hóa của chúng tôi.
Vào năm 2018, thành phố Hà Nội khuyến khích người dân ngừng ăn thịt chó vì nó gây tổn.
Hại đến danh tiếng của thủ đô và có những lo ngại về sức khỏe như nhiễm bệnh dại chết người.
Theo đó, ước tính có khoảng 5 triệu con chó được tiêu thụ mỗi năm ở Việt Nam.
Cao thứ hai trên thế giới chỉ sau Trung Quốc, với một số người tin rằng ăn thịt chó có thể giúp xua tan vận rủi.
Tuy nhiên, ngày mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An nhấn mạnh.
Thông tin thành phố cấm không cho kinh doanh thịt chó mèo là không đúng.
Lãnh đạo Hội An, thông tin cấm bán thịt chó mèo là không đúng.
Không ai mà cấm được.
Ngày 10 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã tổ chức ký kết trực tuyến với Tổ chức Phúc lợi Động vật Toàn cầu.
Four Paws về cam kết loại bỏ việc sử dụng buôn bán thịt chó mèo.
Liên quan đến vụ việc này, ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An cho biết.
Hiện chính quyền vẫn chưa có thống kê chính thức về các hộ kinh doanh mua bán thịt chó mèo.
Tuy nhiên, theo ông Hùng thì hiện nay số người kinh doanh thịt chó rất ít.
Và hoàn toàn không có người buôn bán thịt mèo.
Cũng theo ông Hùng, dự án mà Hội An ký kết với Four Post chỉ mới là biên bản ghi nhớ để làm cơ sở.
Xin chủ trương của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, nếu được thông qua thì mới thống nhất.
Lên kế hoạch cụ thể để triển khai trong 2 năm 2022 và 2023.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An khẳng định.
Phúc lợi động vật là yếu tố quan trọng đối với cả khách du lịch trong và ngoài nước.
Đặc biệt là khi các vật nuôi, thú cưng đang ngày càng được coi là thành viên trong gia đình ở Việt Nam.
Là một thành phố du lịch nổi tiếng, Hội An mong muốn thúc đẩy quyền lợi động vật.
Thông qua việc xóa sổ bệnh dại, loại bỏ dần nạn buôn bán thịt chó mèo.
Và đưa thành phố trở thành điểm đến du lịch hàng đầu.
Đặc biệt, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An nhấn mạnh.
Thông tin thành phố cấm không cho kinh doanh thịt chó mèo là không đúng.
Không ai mà cấm được, pháp luật họ cho phép thì sao mà cấm được khi họ đầy đủ điều kiện kinh doanh.
Giải pháp quan trọng nhất ở đây là tuyên truyền vận động.
Vì chó mèo là vật nuôi không phải là để ăn thịt, mà là vật nuôi thân thiết gắn bó với con người.
Chúng tôi muốn hình thành thói quen không ăn thịt chó mèo cho người dân.
Mình vận động mà người dân hưởng ứng thì việc rất nên làm.
Dự án triển khai trên địa bàn thành phố là vì cái chung.
Xây dựng Hội An là thành phố sinh thái, du lịch, thành phố nhân tình thuần hậu.
Ông Hùng chia sẻ.
Ông Hùng cho biết thêm, nếu dự án được triển khai cụ thể thì chính quyền Hội An sẽ có các biện pháp.
Để hỗ trợ những người kinh doanh bán thịt chó trên địa bàn chuyển đổi ngành nghề.
Ngoài ra, việc quan trọng khác trong dự án là loại trừ bệnh dại, tiêm vaccine phòng dại cho vật nuôi.
Bà Julie Sanders, giám đốc phụ trách vật nuôi Four Paws cho biết.
Đây là thời điểm quan trọng mang tính khởi phát ở Việt Nam và trong khu vực.
Mỗi năm Việt Nam có hơn 5 triệu cá thể chó và 1 triệu cá thể mèo bị buôn bán.
Và giết để lấy thịt, gây nguy hại đến quyền lợi động vật và sức khỏe cộng đồng.
Hội An là thành phố tiên phong thực hiện để các địa phương khác trên cả nước nối tiếp.
Theo Four Paws, mỗi năm, Việt Nam có hơn 5 triệu cá thể chó và 1 triệu cá thể mèo bị buôn bán.
Và giết để lấy thịt, gây nguy hại đến quyền lợi động vật và sức khỏe cộng đồng.
Bên cạnh đó, các cuộc điều tra do 4Paws thực hiện đã chỉ ra rằng.
Chỉ có 6,3% người Việt Nam tiêu thụ thịt chó hoặc mèo.
Nhưng có đến 88% công chúng ủng hộ.
Chính phủ ban hành lệnh cấm buôn bán thịt chó mèo.
Đặc biệt, khoảng 75% các bệnh truyền nhiễm mới xuất hiện có nguồn gốc từ động vật.
Chia sẻ tại buổi ký kết, ca sĩ Văn Mai Hương.
Người đã nhiều lần lên tiếng ủng hộ việc chấm dứt nạn buôn bán tàn ác này cho biết.
Sự kiện này thật đặc biệt đối với những người trẻ như Hương.
Vì Hội An là một di sản văn hóa được UNESCO công nhận.
Cũng là điểm đến du lịch được rất nhiều người Việt Nam và bạn bè quốc tế yêu thích.
Qua sự kiện hôm nay, Hương mong muốn góp thêm tiếng nói của mình cùng người dân Việt Nam.
Nói không với tiêu thụ thịt chó mèo và đồng tình nếu chính phủ ra lệnh cấm buôn bán giết mổ chó mèo.
Đối với các nước phương Tây nói riêng và thế giới nói chung.
Chó là loài động vật rất gần gũi và gần như là một người bạn rất thân với con người.
Còn ở Việt Nam, từ xưa đến nay, việc ăn thịt chó vẫn diễn ra thường xuyên và thậm chí là phổ biến.
Chính bởi vậy, việc ăn thịt chó của người Việt nhiều khi gây phản cảm với khách du lịch quốc.
Theo nhiều nghiên cứu, ăn thịt chó là thói quen cố hữu lâu năm của người dân.
Từ trước cả khi người Pháp chiếm Hà Nội.
Thời bấy giờ, chợ Cửa Đông vốn nổi tiếng với việc bày bán nhiều thịt chó.
Và người dân xem như đây là món ăn khoái khẩu, thậm chí là thứ đặc sản nhiều giá trị.
Cho đến năm 1973, việc ăn thịt chó bỗng bùng phát mạnh mẽ khi các quán bia hơi thi nhau mọc lên.
Ở Hà Nội có những vùng đất thịt chó nổi tiếng đến mức được định danh thương hiệu.
Một cách không chính thức.
Như là thịt chó Nhật Tân, thịt chó Vân Đình.
Chúng ta có thể thấy được, tập quán ăn thịt chó đã trở thành một thứ văn hóa ẩm thực của người Việt.
Có nhiều người còn hài hước gọi đó là giá trị quốc gia vì thói quen này đã ăn sâu vào trong máu của người dân.
Và dường như có cả công nghệ để chế biến thịt chó thành nhiều món.
Không cứ ở đồng bằng Bắc Bộ mà cả ở trong Nam.
Tuy nhiên, văn hóa thịt chó ngoài Bắc có phần rõ hơn và mạnh hơn.
Dẫu ít dẫu nhiều, có nhiều bằng chứng cho thấy.
Từ lâu thịt chó đã trở thành món ăn mang tính văn hóa.
Thành thử ra, không phải mỗi tôi mà nhiều người cho rằng đó là tục lệ không thể bỏ.
Nếu nói đến văn hóa ẩm thực đặc biệt, không thể thiếu thịt chó.
Những năm 90 của thế kỷ trước, Hà Nội có cả một liên hiệp các xí nghiệp thịt chó trên đường đến Nhật Tân.
Thời hưng thịnh, nơi đây tập trung 50 nhà hàng lớn nhỏ, khách nhậu ngày đêm không ngớt.
Cứ chiều xuống, phố Nhật Tân lại chìm trong làn khói mờ ảo mang theo mùi hương thơm.
Quyến rũ từ những xiên chả chó nướng như muốn níu chân mọi người.
Và đúng như nhiều người chỉ ra, thịt chó ở đây được thu mua theo nhiều cách khác nhau.
Theo quan điểm của nhà xã hội học, Phó giáo sư tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Việc các nhà hàng bán thịt chó mọc lên như nấm, có chăng là xuất phát từ lợi nhuận.
Động cơ lợi ích, chứ không phải là cứ ăn thịt chó là dã man.
Điều đáng bàn ở đây là cách mà chúng ta tiếp cận, cách chúng ta hành hạ con vật.
Cách chúng ta giết thịt chó.
Trước khi biến nó thành một mâm thức ăn đủ món.
Tôi nghĩ nếu chúng ta cố tình nói không ăn thịt chó là thể hiện trình độ, thái độ văn minh.
Thì có lẽ chúng ta đã sai.
Đã nói tới văn hóa thì không có chuyện thấp cao, cũng không thể hiện trình độ phát triển.
Thật khó có thể nói ăn thịt chó là dã man.
Đấy là do cách nhìn, chứ có phải là cứ ăn loại thực phẩm đó là thấp hèn đâu.
Thực lòng mà nói, chúng ta đang tiếp cận vụ việc này ở một cách nhìn thương xót.
Khi chó bị giết hại dã man tại lò mổ.
Chó là con vật trung thành của con người.
Phải chăng chúng ta thiếu tinh thần nhân văn trong xử lý chó?
Từ những bình diện ấy, có thể thấy rằng sẽ rất là dại dột nếu ai đó nói ăn thịt chó là dã man.
Và bằng chứng là những nền văn hóa vẫn sừng sững tồn tại.
Người Hàn Quốc vẫn rất đam mê ăn thịt chó.
Dù thịt chó trước đó được xem là quốc thịt.
Thì người ta vẫn có cách xử lý được thay vì đánh vật chúng ra để chúng giãy giụa rồi la hét.
Sự khác nhau ở hai.
Khái niệm yêu chó và ăn thịt chó nằm ở chỗ.
Người ta sẽ không hành hạ con chó, không tự mình đập chết con chó.
Nhưng vẫn thấy thịt chó là món khoái khẩu.
Vậy thì nếu ai đó làm hộ họ việc thịt con chó hay là họ tự mua thịt chó ở các quầy hàng.
Các nhà chuyên cung cấp thịt chó thì đương nhiên là họ vẫn ăn.
Người khác ăn thì họ cũng có quyền ăn.
Hai chuyện yêu và ăn là tách bạch nhau.
Cũng giống như ở Australia, họ coi kangaroo là biểu tượng của đất nước.
Nhưng nhiều người vẫn ăn thịt con vật này.
Chỉ có điều là họ không đập chết con kangaroo rùng rợn như cách mà chúng ta đập chết con chó để nó phải kêu thống thiết.
Họ giết kangaroo bằng cách chích điện.
Đó là một biện pháp hạ sát văn minh, chuyên nghiệp trong các lò mổ.
Không ai có thể nói họ là những người tàn bạo, là những kẻ không biết chủ nghĩa nhân văn là gì.
Rõ ràng con người dẫu thế nào đi chăng nữa thì vẫn đầy rẫy những thói ích kỷ với đồng loại.
Thậm chí là đối với động vật.
Chúng ta nghĩ khi lên án và phê phán xung quanh câu chuyện này là chúng ta đúng.
Nhưng không hẳn là như vậy đâu.
Yêu chó và ăn thịt chó là hai chuyện khác nhau.
Lý do để không có quy định cấm ăn thịt chó mèo là bởi vì ở những nước có điều kiện kinh tế xã hội đang phát triển.
Văn hóa ăn thịt vật nuôi như chó mèo còn phổ biến, tỷ lệ người dân ăn thịt chó mèo so với người không ăn luôn áp đảo.
Do vậy, tại thời điểm hiện tại, cấm giết ăn thịt vật nuôi là chưa phù hợp.
Với điều kiện văn hóa, kinh tế xã hội của đại bộ phận người dân.
Giết hại, ăn thịt động vật là một thói quen, một văn hóa lâu đời không thể thay đổi ngay.
Mà cần phải trải qua một khoảng thời gian phát triển nhất định trong nhận thức của người dân.
Để ban hành quy định cấm giết, ăn thịt vật nuôi trong bối cảnh xã hội như hiện nay sẽ không đảm bảo tính khả thi trên thực tế.
Hành động đánh đập, hành hạ tàn nhẫn với vật nuôi là một lựa chọn hành vi của từng cá nhân.
Là lựa chọn nên cá nhân đó có thể thực hiện hoặc không thực hiện.
Đây là hành vi có thể thay đổi được khi có quy định pháp luật ngăn cấm.
Do vậy, việc ban hành quy định cấm hành hạ, ngược đãi, đánh đập vật nuôi khi ban hành sẽ đảm bảo tính khả thi.
Như vậy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã tổ chức ký kết trực tuyến với Tổ chức Phúc lợi Động vật Toàn cầu.
Four Paws về cam kết loại bỏ việc sử dụng, buôn bán thịt chó mèo đã thể hiện rất rõ sự tôn trọng động vật của Hội An.
Rất hy vọng trong thời gian tiếp, các địa phương sẽ mạnh dạng cam kết loại bỏ sử dụng thịt chó mèo.
Để hạn chế thấp nhất việc hành hạ động vật, không biến vật nuôi thành mồi nhắm.
Các bạn có đánh giá như thế nào về hành động dũng cảm và đáng tự hào này của Hội An, Quảng Nam?
Xin hãy để lại bình luận phía dưới các bạn nha.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn.